Nhà mạng viễn thông Vinaphone vừa đưa ra khuyến cáo tới khách hàng về hiện tượng lừa đảo cước viễn thông quốc tế khi nhận được các cuộc gọi từ các đầu số nước ngoài.
Cụ thể từ các đầu số như Moldova +373, Tunisia +216, Equatorial Guinea +240, Burkina Faso +226.
Thực chất đây là các cuộc gọi nháy máy từ các ứng dụng có khả năng truyền tải âm thanh, video trên nền tảng Internet.
Nhằm lôi kéo lừa đảo khách hàng gọi lại để phát sinh cước viễn thông.
Người dùng cần cảnh giác khi nhận được cuộc gọi, tin nhắn từ các đầu số lạ quốc tế.
Bởi khi cuộc gọi được kết nối thành công, người nghe sẽ ngay lập tức bị trừ những khoản tiền rất lớn.
Cuộc gọi quốc tế đúng sẽ hiển thị dấu cộng hoặc 00 ở đầu hai số tiếp theo, không phải là 84.